Các đối tượng đã tổ chức thực hiện việc thuê bốc vác gạo nhập xuất kho, lập 18 hồ sơ thanh toán bốc vác với đơn giá không đúng thực tế nhằm mục đích rút số tiền công bốc vác chênh lệch để hưởng lợi với tổng số tiền là trên 1,7 tỷ đồng. Làm giấy phép lái xe giả, ba đối tượng gồm Phạm Ngân Giang, Đặng Văn Giang và Lê Thị Mỹ Xuân đã bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phối hợp cùng với công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương tạm giữ để làm rõ về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo điều tra, Phạm Ngân Giang thấy việc đặt làm giấy phép lái xe giả trên mạng thuận lợi và dễ dàng.
Nên đã rủ vợ chồng Đặng Văn Giang và Lê Thị Mỹ Xuân cùng làm.
Đối tượng Xuân nhận có người quen ở trường dạy lái xe, chỉ cần chụp ảnh chứng minh nhân dân hoặc căn cước công dân.
Ảnh chân dung gửi cho Xuân, sau đó 1 đến 2 tuần sẽ có giấy phép lái xe mô tô với giá khoảng 2 triệu đồng một bộ.
Xuân khẳng định giấy phép là thật. Tổng số tiền các đối tượng thu lợi từ việc làm giả giấy phép lái xe là hơn 21 triệu đồng.
Công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự hai đối tượng gồm Nguyễn Trọng Hồng quê ở tỉnh Hà Tĩnh.
Và Lê Thanh Tùng quê ở tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, Công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang Hồng đang mang ma túy bán cho người nghiện.
Tại thị trấn Tân Phú với tăng vật thu giữ là 7 gói ma túy đá trọng lượng hơn 370 gram, 1,5 viên thuốc lắc.
Một súng tự chế, 12 viên đạn trì, bình hơi cay và gần 105 triệu đồng tiền mặt.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã tiến hành bắt đối tượng Lê Thanh Tùng khi đang mang ma túy bán cho người nghiện.
Thu giữ 4 gói ma túy đá với trọng lượng khoảng 200 gram.
Dạng sáng ngày hôm nay, nhận được tin báo có vỏ lãi bị chìm, đồn biên phòng Vĩnh Gia, Bộ đội biên phòng An Giang.
Đã huy động 30 lượt cán bộ chiến sĩ phối hợp cùng với chính quyền và người dân khắc phục hậu quả.
Trục vớt người, phương tiện và hàng hóa.
Vỏ lãi có trọng lượng 40 tấn do ông Lý Văn Mít, Hội từ thiện xã Vĩnh Gia thuê chở gỗ để phục vụ việc cất nhà từ thiện.
Vào khoảng 5 giờ sáng nay, do chở quá nặng nên phương tiện đã bị chìm.
Lúc xảy ra tai nạn, trên vỏ lãi có 4 người, 3 người kịp thời bơi vào bờ, riêng ông Lý Văn Mít tử vong.
Hiện lực lượng chức năng và nhân dân tiếp tục khắc phục hậu quả vụ tai nạn, trục vớt số gỗ bị chìm và động viên cho các nạn nhân và gia đình.